Chiều nay, lãnh đạo Công an tỉnh Thanh Hóa đã thông báo quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với Đại tá Nguyễn Trí Phương, trưởng công an thành phố Thanh Hóa.
Để thanh tra Bộ Công an xác minh làm rõ việc trưởng công an bị tố.
Nhận tiền chạy án gây xôn xao dư luận trong thời gian qua.
Cụ thể, ông Phương bị tạm đình chỉ công tác một tháng.
Thời gian bắt đầu từ ngày 3 tháng 12 năm 2000.
Trong thời gian Đại tá Phương bị tạm đình chỉ công tác.
Đại tá Khương Duy Anh, Phó Giám đốc kiêm Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Được phân công phụ trách lãnh đạo Công an thành phố Thanh Hóa.